Tính từ 18 h ngày 11 tháng 9 đến 18 h ngày 12 tháng 9, trên địa bàn thành phố Hà Nội ghi nhận 20 bệnh nhân mắc COVID-19, trong đó có 4 ca tại cộng đồng.
Đây là số mắc được ghi nhận trong ngày thấp nhất trong tuần qua.
Trung bình trong một tuần vừa qua, trên địa bàn thành phố ghi nhận từ 35 đến 50 ca một ngày.
Với tinh thần vaccine tốt nhất là loại vaccine được tiêm sớm nhất, Hà Nội đang đẩy nhanh tốc độ tiêm vaccine cho người dân.
Với kỷ lục tiêm hơn 410.000 mũi trong ngày 11 tháng 9.
Theo Sở Y tế Hà Nội, những ngày qua thành phố đã nỗ lực đẩy mạnh việc tiêm vaccine tại tất cả các quận huyện với sự hỗ trợ của nhiều tỉnh bạn và các đơn vị y tế của trung ương trên địa bàn.
Tốc độ tiêm vaccine được nâng dần theo từng ngày với 268.000 mũi vào ngày 7 tháng 9, 360.000 mũi trong ngày 10 tháng 9 và lên tới hơn 410.000 mũi vào ngày 11 tháng.
Kỷ lục mới về tốc độ tiêm vaccine tại Hà Nội. Trong đó nổi bật nhất là quận Hoàn Kiếm, nơi đã đạt tỷ lệ 92,86% số người trên 18 tuổi được tiêm vaccine vào ngày 11 tháng 9.
Nhiều quận huyện khác của Hà Nội cũng phát huy hết công suất các dây chuyền tiêm vaccine với nhiều điểm tiêm, trạm y tế lưu động được thiết lập.
Sở Y tế Hà Nội cho hay, ban đầu thành phố lập kế hoạch 1.200 dây chuyền tiêm với công suất tiêm 200.000 mũi một ngày.
Để tăng tốc, với sự hỗ trợ của đội ngũ nhân viên y tế đến từ 11 tỉnh thành cũng như huy động tối đa các lực lượng cả công lập, tư nhân trên địa bàn.
Từ ngày tám đến ngày mười tháng 9, Hà Nội đã mở thêm 300 dây chuyền tiêm, nâng lên 1.500 dây chuyền tiêm.
Đặc biệt, thành phố yêu cầu triển khai 3 tiêm một ngày, tức là tiêm cả 3 buổi tối và chủ trương không giới hạn số lượng người tiêm trong mỗi buổi tiêm.
Giảm tối đa mọi thủ tục hành chính, tạo điều kiện thuận lợi để mọi người dân được tiêm chủng nhanh nhất.